Đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đã biểu dương ghi nhận.
Và đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc Hà Giang.
Đã đạt được trong những năm qua.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương lưu ý tỉnh Hà Giang cần phát huy các nguồn lực.
Tiềm năng lợi thế để xóa đói giảm nghèo bền vững.
Hà Giang cần tập trung phát triển nông nghiệp sạch, khai thác lợi thế địa phương phát triển trồng cây dược liệu.
Trồng rừng kinh tế, phát triển du lịch, có sự liên kết vùng thông qua các doanh nghiệp, công ty du lịch, lữ hành.
Dành nguồn lực xây dựng các hồ chứa nước, công trình thủy lợi phục vụ cho sản xuất.
Sinh hoạt của người dân, thực hiện tốt công tác quản lý, khai thác, chế biến khoáng sản gắn với bảo vệ môi trường.
Trước đó, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đã đi thăm tặng quà cho cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng quốc tế Thanh Thủy.
Đoàn Kinh tế Quốc phòng 313 và một số gia đình chính sách trên địa bàn xã Thanh Thủy thuộc huyện Vị Xuyên và thành phố Hà Giang.